Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên từ đêm ngày 14 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Nghệ An trời có mưa to.
Khiến cho nhiều tuyến đường ở thành phố Vinh bị ngập sâu trong nước.
Mưa lớn kéo dài khiến cho các tuyến đường ở trung tâm thành phố Vinh như Lê Hồng Phong.
Quang Trung, Nguyễn Thị Minh Khai, Đặng Thái Thân đều bị ngập sâu trong nước.
Nhiều xe máy ô tô bị chết máy khi lưu thông qua đây dẫn đến ủn tắc nghiêm trọng.
Lực lượng chức năng đã tăng cường chốt chặn, phân luồng giao thông.
Hướng dẫn người dân di chuyển theo hướng tránh các tuyến đường bị ngập nước.
Dự báo từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 10, tại Nghệ An tiếp tục có mưa to.
Người dân cần đề phòng, thực hiện các giải pháp bảo vệ an toàn cho người và tài sản.